Tại Hà Nội, lãnh đạo báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn Hội Nhà báo toàn Trung Quốc.
Do ông Hồ Hiếu Hán, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Toàn Trung Quốc làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân cho biết.
Báo Nhân dân của Việt Nam và Nhân dân Nhật Báo của Trung Quốc có mối quan hệ gắn bó.
Hàng năm thường xuyên có những trao đổi đoàn.
Cũng như gặp gỡ giữa các đoàn báo chí của hai nước để giao lưu và trao đổi thông tin.
Chiều nay, Hội Nhà báo Việt Nam và Hội Nhà báo toàn Trung Quốc sẽ ký kết văn bản hợp tác thỏa thuận hai bên.
Nhân dịp Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sang thăm Việt Nam.
Ông Hồ Hiếu Hán, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo toàn Trung Quốc bày tỏ niềm vui mừng khi chiều nay.
Hội nhà báo của hai bên ký văn bản hợp tác, cho rằng đây là sự kiện quan trọng.
Và mong muốn sau ký kết này, quan hệ báo chí của hai bên sẽ được tăng cường và đẩy mạnh hơn nữa.
Sự giao lưu gặp gỡ giữa cơ quan báo chí hai bên đã góp phần tích cực trong việc thông tin tuyên truyền.
Cũng như củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống của hai nước và hai cơ quan báo chí.